Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái, tính đến 16 giờ ngày 21 tháng 7 tại Yên Bái.
Mưa lũ đã làm 30 người bị thiệt mạng, bị thương và mất tích.
Trong đó có 11 người thiệt mạng, 8 người mất tích và 11 người bị thương.
Hàng nghìn ngôi nhà, diện tích lúa, hoa màu và các tuyến đường cầu cống đã bị thiệt hại, hư hỏng.
Ước tính thiệt hại trên 200 tỷ đồng.
Hiện tại, lực lượng của quân khu 2 với hơn 1.500 cán bộ chiến sĩ của sư đoàn 316 355.
Cùng với lực lượng công an, dân quân tự vệ tại địa phương đang tích cực tham gia công tác cứu hộ, cứu nạn tại tỉnh Yên Bái.
Riêng tại huyện Văn Chấn là huyện bị thiệt hại nặng nề nhất, đã huy động 500 cán bộ chiến sĩ tham gia công tác tìm kiếm cứu nạn.
Trong cái tổ chức tìm kiếm thì lực lượng quân sự phối hợp với lực lượng công an và lực lượng dân quân tự vệ.
Và các lực lượng trên địa bàn, tức là một là tổ chức tìm kiếm tại các khu vực là có các lực lượng người dân bị mất tích và khu vực sạt lở.
Cái thứ hai là tổ chức lực lượng là cảnh giới ở hai bên bờ sông để kịp thời phát hiện những cái người dân về mất tích.
Để có thể kịp thời là tổ chức vớt hoặc là tổ chức cái cứu chữa.
Thế và tổ chức các lực lượng vào các khu vực mà có đã sạt lở mà có người mất tích để tổ chức cái tìm kiếm cùng các lực lượng.
Xác định nhiệm vụ là hàng đầu.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Yên Bái đã trực tiếp chỉ huy các lực lượng tìm kiếm cứu nạn được huy động theo phương châm 4 tại chỗ.
Trong đó lực lượng công an, dân quân tự vệ địa phương thông thạo địa hình, có kinh nghiệm làm nòng cốt tìm kiếm.
Tại các khu vực dọc theo suối Thia ra đến tận khu vực sông Thao thuộc huyện Văn Yên.
Hiện nay thì là cái việc tìm kiếm cứu nạn những người bị mất tích thì chúng tôi thứ nhất là chúng tôi sử dụng cái lực lượng.
Chủ yếu vẫn là lực lượng vũ trang, bao gồm là lực lượng của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh, Bộ Chỉ huy Quân sự huyện.
Kết hợp với lực lượng công an và lực lượng dân quân tự vệ trên địa bàn.
Đây là những lực lượng mà phải những người phải rất là thông thạo địa bàn và có những kinh nghiệm trong công tác cứu hộ cứu nạn.
Thì thứ nhất là mới có được những cái giải pháp phù hợp, thứ hai là phải đảm bảo an toàn tuyệt đối cho cái lực lượng cứu hộ cứu nạn này.
Một mặt thì chúng tôi tổ chức tìm kiếm ở những cái nơi mà có lũ quét sạt lở đất.
Thì cũng đã triển khai trên các cái điểm trên dọc các cái con suối thuộc lưu vực của suối Thia.
Để hy vọng rằng là những người mất tích thì có thể tìm thấy ở những cái địa điểm đó.
Với sự cố gắng hết mức có thể của các lực lượng chức năng, trong ngày hôm nay đã tìm thấy một người mất tích.
Và đã sớm hoàn tất các thủ tục đưa về với gia đình.
Cùng với đó chỉ đạo kiên quyết không để người dân ra suối bắt cá, vớt củi trên dòng suối.
Đề phòng tai nạn rủi ro có thể xảy ra, nhất là trong thời điểm thời tiết có nhiều diễn.
Biến phức tạp.